Một vụ ngộ độc rượu đau lòng làm ba người tử vong mới đây đã xảy ra tại Nghệ An.
Công an huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã niêm phong chai rượu ngâm cây rừng được cho là nguyên nhân dẫn đến sự việc đau lòng này để phục vụ điều tra.
Trước đó vào chiều ngày 12 tháng 3, một gia đình ở bản Trà Lắn, xã Hữu Lập, huyện Kỳ Sơn, tỉnh Nghệ An đã bị ngộ độc và hôn mê sau khi uống rượu thuốc ngâm từ cây rừng.
Ba người bao gồm anh Mong Văn Đi cùng vợ là Lô Thị Văn và em trai là Mong Văn Mươi đã tử vong ngay sau đó, còn nạn nhân Lữ Văn Khăm đang được cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa Nghệ An.
Chai rượu thuốc ngâm cây rừng mà bốn nạn nhân đã uống hiện đang được công an huyện Kỳ Sơn lưu giữ để điều tra.